Thưa quý vị, liên quan đến vụ án loạn luân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Bà Lê Thanh Huyền Trang đang được cơ sở y tế tp hcm xác minh về hoạt động khám chữa bệnh trên địa bàn.
Để phục vụ việc điều tra cho Công an tỉnh Long An.
Ngày 15 tháng 5, ngoài bà Lê Thanh Kỳ Duyên 31 tuổi đang bị truy tìm.
Thì bà Lê Thanh Huyền Trang, 31 tuổi, cùng ở nơi tự xưng Tỉnh thất Bồng Lai.
Cũng có liên quan trong vụ án loạn luân.
Do đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An vừa có đề nghị phía Sở Y tế tp hcm.
Hỗ trợ thông tin về hoạt động khám chữa bệnh đối với ba người phụ nữ tự xưng đệ tử của bị can Lê Tùng Vân, 92 tuổi.
Ba người được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đề nghị Sở Y tế tp hcm.
Cung cấp thông tin về khám chữa bệnh gồm Lê Thanh Kỳ Duyên, Lê Thanh Huyền Trang và Vòng Kim Xuân, 29 tuổi, cùng ở tỉnh Thất Bồng Lai.
Theo nguồn tin, kết quả giám định ADN của ông Lê Tùng Vân và 26 người khác cùng sống trong tỉnh thất Bồng Lai.
Đã khẳng định ông Lê Tùng Vân loạn luân với con của mình là Lê Thanh Kỳ Duyên và đã có con trong số những người được lấy mẫu giám định.
Bà Lê Kỳ Duyên đã rời khỏi tỉnh thất Bồng Lai sau khi ông Lê Tùng Vân bị khởi tố về hành vi loạn luân.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đang truy tìm bà Duyên.
Ngoài ra, kết quả giám định này cũng xác định bà Lê Thanh Huyền Trang là con của ông Lê Tùng Vân.
Và bà Cao Thị Cúc, 63 tuổi, đang chấp hành án về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tuy nhiên, trong lý lịch tư pháp tự khai, bà Lê Thanh Kỳ Duyên và Lê Thanh Huyền Trang đều chỉ khai mẹ ruột, không xác định được người cha.
Tại các buổi làm việc với ngành tố tụng hình sự tỉnh Long An, bà Kỳ Duyên và Huyền Trang đều khai nhận là đệ tử của ông Lê Tùng Vân và không biết cha ruột là ai.
Liên quan vụ án loạn luân, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đã khởi tố bị can Lê Tùng Vân vào ngày 29.
Tháng 4 vừa qua. Thưa quý vị, liên quan vụ Tịnh thất Bồng Lai, vừa qua, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An đã ra quyết định truy tìm một người phụ nữ tên Lê Thanh Kỳ Duyên.
Sinh năm 1993, trú tại ấp.
Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Được biết, Lê Thanh Kỳ Duyên là con của ông Lê Tùng Vân và bà Lê Thu Vân.
Theo cảnh sát, việc truy tìm Lê Thanh Kỳ Duyên để phục vụ công tác điều tra vụ án loạn luân được phát hiện năm 2021 tại hộ bà Cao Thị Cúc.
ngụ ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Nơi đây tự xưng Tịnh Thất Bồng Lai hay còn gọi Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Quyết định truy tìm nêu rõ Lê Thanh Kỳ Duyên là người bị nghi thực hiện tội phạm trong vụ án loạn luân.
Hiện không rõ đang ở đâu, cần tổ chức truy tìm để phục vụ công tác điều tra.
Do đó ai biết thông tin trên đề nghị thông báo cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Trước đó hôm 19 tháng 4, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Lê Tùng Vân, 92 tuổi, ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa về tội loạn luân.
Ông Vân được cho tại ngoại vì lý do sức khỏe.
Từ nguồn tin tố giác có dấu hiệu tội phạm loạn luân của ông Lê Tùng Vân.
Cơ quan an ninh điều tra có đủ chứng cứ xác định Lê Tùng Vân có quan hệ bất chính với con ruột sống trong hộ bà Cao Thị Cúc.
Liên quan vụ Tịnh thất Bồng Lai, ngày 3 tháng 11 năm 2023.
Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đã tuyên án phạt bị cáo Lê Tùng Vân 5 năm tù.
Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương mỗi bị cáo 4 năm tù.
Lê Thanh Nhị Nguyên 3 năm 6 tháng tù và Cao Thị Cúc 3 năm tù.
Các bị cáo này bị phạt tù do phạm tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo bản án, từ năm 2019 đến năm 2021.
Ông Lê Tùng Vân đã chỉ đạo Hoàn Nguyên Nhất Nguyên lập tài khoản YouTube.
Chú Tiểu, Thiền Am bên bờ vũ trụ và Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official.
Các bị cáo đã quay phim, gian dựng, đăng các video có nội dung ảnh hưởng không tốt đến dư luận.
Thông tin sai sự thật, xúc phạm danh dự uy tín tập thể cá nhân.
Trực tiếp xâm phạm đến Công an huyện Đức Hòa, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An.
Thượng tọa Thích Nhật Từ, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội ở địa phương.
Ngoài ra, Công an tỉnh Long An cũng đã điều tra thêm dấu hiệu của tội loạn luân, lừa đảo.
Trong việc nhận tiền quyên góp từ thiện theo đơn tố giác.
Việc này xuất phát từ tin báo tố giác cho rằng những đứa trẻ ở tỉnh thất Bồng Lai.
Không phải trẻ mồ côi, thậm chí còn cho rằng những đứa trẻ này có mối quan hệ huyết thống.
Với những người lớn đang sinh sống cùng tại đây.
Tin báo tố giác cho rằng Lê Tùng Vân và những người lớn ở tỉnh thất Bồng Lai.
Đã giả mạo nuôi trẻ mồ côi để lừa gạt, nhận tài trợ, chiếm đoạt tài sản.
Do đó, tháng 9 năm 2022, cơ quan công an đã ra quyết định trưng cầu giám định ADN.
Phối hợp với các cơ quan chức năng thu mẫu tóc, niêm mạc miệng của 27 người.
Gồm 17 mẫu người lớn và 10 mẫu trẻ em tại tỉnh thất Bồng Lai.
Các mẫu được gửi đến Phân viện Khoa học Hình sự tại Tp Hcm để giám định.
Sau đó một tháng, Phân viện Khoa học Hình sự tại Tp Hcm đã có kết luận giám định.
Và cơ quan công an đã tổ chức công bố kết luận giám định ADN đối với ông Lê Tùng Vân.
Và những người sinh sống tại tỉnh thất Bồng Lai.
Tuy nhiên, những người sinh sống tại đây có thái độ không hợp tác.
Theo cơ quan công an, kết quả giám định ADN có liên quan đến quyền con người.
Quyền nhân thân của những cá nhân bị trưng cầu giám định.
Nên kết quả này đã không được công bố công khai.
Gần đây, sau khi có đủ chứng cứ xác định Lê Tùng Vân có quan hệ bất chính.
Với con ruột sống trong hộ bà Cao Thị Cúc.
Cơ quan điều tra đã khởi tố ông Lê Tùng Vân về tội loạn luân.
Thưa quý vị, xung quanh vụ.
Án lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Thời gian qua, liên tục xuất hiện nhiều luồng thông tin tiêu cực.
Không đúng sự thật liên quan đến vụ án do các đối tượng xấu lan truyền.
Hòng làm nhiễu dư luận.
Về vụ án này, ngày 21 tháng 7 năm 2022.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã tuyên án sơ thẩm đối với 6 bị cáo.
Theo đó, bị cáo Lê Tùng Vân bị tuyên 5 năm tù.
Các bị cáo Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Hoàn Nguyên.
Lê Thanh Trùng Dương cùng mức án 4 năm tù.
Bị cáo Lê Thanh Nhị Nguyên 3 năm 6 tháng tù.
Và bị cáo Cao Thị Cúc 3 năm tù.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Hành vi của các bị cáo là nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Các bị cáo đã phạm tội có tổ chức.
Nhưng tại phiên tòa không có ý thức khai báo.
Không có thái độ ăn năn để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Ngay sau khi bản án sơ thẩm được đưa ra.
Các cá nhân tổ chức chống đối, cơ hội chính trị đã nhanh chóng đăng đàn.
Xuyên tạc bản chất vụ án, đánh võng thông tin, hướng lái tiêu cực.
Những cái tên quen thuộc như Việt Tân, Đài Á Châu Tự Do RFA, BBC News tiếng Việt.
Liên tục đưa ra những bài viết với những luận điệu sai trái.
Các đối tượng viết bài quy kết rằng.
Việc kết án các bị cáo trong tỉnh thất Bồng Lai là không có căn cứ.
Quá trình xét xử thiếu công minh.
Chính quyền đang đàn áp tự do tôn giáo bằng một điều luật mơ hồ.
Từ đó số này kêu gọi các quốc gia, tổ chức quốc tế can thiệp.
Gây sức ép với Việt Nam để trả tự do cho những người bị kết án.
Vụ án Tỉnh thất Bồng Lai liên quan các yếu tố mà các đối tượng xấu lợi dụng xuyên tạc, chính trị hóa.
Thứ nhất, đây là vụ án nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Những hành vi vi phạm tại đây diễn ra từ lâu, có tổ chức.
Tuy nhiên, cái tên Tịnh Thất Bồng Lai chỉ thực sự nóng và nhận được sự chú ý của cộng đồng.
Khi hiện tượng mạng Nguyễn Phương Hằng đăng đàn tố cáo.
Sau những cuộc phát sóng trực tiếp livestream với hàng trăm ngàn người cùng theo dõi.
Ở một thời điểm của bà Nguyễn Phương Hằng.
Thì mọi nhất cử nhất động của Tịnh thất Bồng Lai đều gây chú ý dư luận.
Thứ hai, các bị cáo trong vụ án đã mượn danh cơ sở tôn giáo để trục lợi.
Với phương châm lợi dụng vấn đề nhân quyền, dân tộc, tôn giáo làm ngòi nổ để chống phá chế độ.
Các thế lực thù địch phản động, chống đối cơ hội chính trị đã nhanh chóng hướng lái.
Chính trị hóa vụ án Tịnh thất Bồng Lai.
Về vấn đề này, Ban Tôn giáo Chính phủ cho biết, qua trao đổi với Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cho thấy Tịnh thất Bồng Lai là cơ sở thờ tự không hợp pháp.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An gửi Ban Tôn giáo Chính phủ.
Cơ sở trên có một số sai phạm như các công trình xây dựng đều do cá nhân đứng tên.
Và xây dựng trên đất ở nông thôn.
Bà Cao Thị Cúc là chủ cơ sở trên sử dụng đất trồng lúa vào mục đích khác.
Không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Ủy ban nhân dân xã cũng đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Và buộc bà Cúc khôi phục lại tình trạng ban đầu của đất.
Theo Ban Tôn giáo Chính phủ, vụ việc này có dấu hiệu lợi dụng tôn giáo để trục lợi.
Mặc dù chủ cơ sở khẳng định chỉ thờ tượng Phật tại gia, không phải sinh hoạt tôn giáo.
Ngay từ những giai đoạn tố tụng hình sự đầu tiên.
Các đối tượng xấu đã ra sức kêu oan, khóc mướn cho các đối tượng trong vụ án.
Và vu khống chính quyền, làm oan người vô tội.
Họ cố tình che đậy bản chất vi phạm của Tịnh thất Bồng Lai.
Biến các đối tượng trong vụ án thành nạn nhân của chế độ.
Qua quá trình tố tụng, các cơ quan chức năng có đầy đủ tài liệu chứng cứ để khẳng định.
Các bị cáo trong vụ án xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai đã có hành vi lợi dụng hoạt động tôn giáo.
Và có hành vi chống đối, vu khống cơ quan chức năng khi thực thi nhiệm vụ.
Những sai phạm xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai diễn ra có tổ chức trong một thời gian dài.
Đã xúc phạm trực tiếp đến uy tín danh dự của nhiều cá nhân tổ chức.
Ngoài ra, qua các video clip được chính các bị cáo chia sẻ lan truyền trên kênh YouTube.
Chú Tiểu, Thiền Am bên bờ vũ trụ và Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official trước khi bị bắt.
Có thể thấy các đối tượng trong Tịnh thất Bồng Lai có hành vi xúc phạm đạo Phật.
Xuyên tạc giáo lý của Phật giáo, xúi giục mọi người không tôn trọng tôn giáo và pháp luật.
Việc xét xử sơ thẩm vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Đã được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Quá trình xét xử đảm bảo nguyên tắc tranh tụng, công khai dân chủ.
Nếu không đồng ý với bản án sơ thẩm, các bị cáo hoàn toàn có quyền kháng cáo.
Đến tòa án cấp trên trực tiếp.
Vì vậy, chẳng có lý do gì để các nhà dân chủ vu khống rằng việc xét xử là thiếu công bằng.
Bản án được đưa ra là bất công phi lý. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.